Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại hội trường về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019, quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Tại phiên thảo luận này, nhiều đại biểu đã đề cập đến việc tăng giá điện khiến cử tri cả nước lo lắng vì ảnh hưởng sát sườn đến cuộc sống.
Tại nghị trường Quốc hội đã có rất nhiều đại biểu Quốc hội đã tham gia ý kiến về việc tăng giá điện.
Vấn đề được cử tri hết sức quan tâm thời gian qua.
Các đại biểu cho rằng việc thực hiện lộ trình điều chỉnh giá điện theo báo cáo Bộ Công Thương tăng 8,36% là đúng quy định.
Nhưng cần đánh giá cụ thể hơn việc tăng giá điện ảnh hưởng thế nào đến đời sống người dân.
Một số ý kiến đề nghị chính phủ sớm công bố kết luận thanh tra ngành điện để dư luận biết được bức tranh chung.
một việc rất là đáng đáng đáng đáng
Một việc rất đáng so sánh là ở một số nước thì do nắng nóng họ quyết định giảm giá điện cho người dân đỡ khó khăn.
Thì sao chẳng thấy ai so sánh cả.
Cứ rao giảng rằng tăng giá điện thì các bên đều được lợi, nhưng mà thực tế thì người tiêu dùng lợi đâu chẳng thấy mà răng chẳng còn.
Khi rất nhiều người dân phản ứng bức xúc thì Bộ Công Thương cần nghiêm khắc rà soát.
Rút kinh nghiệm về phương pháp tiến hành, cách thức quản lý, giám sát và tuyên truyền của mình.
Trong thời gian qua trong việc điều hành giá điện, giá xăng dầu.
Phải chăng nguồn gốc sâu xa là do sự độc quyền không có cạnh tranh của ngành điện?
Trong khi tiền lương của cán bộ công chức, viên chức và người lao động không tăng.
Thì hàng loạt các chi phí thiết yếu đều tăng như điện, xăng dầu, dịch vụ y tế, học phí, vân vân.
Thì có làm ảnh hưởng đến mức sống của người dân và ảnh hưởng thế nào đến chỉ số kiềm chế lạm phát dưới 4% theo nghị quyết của Quốc hội?
Qua đó, để công khai minh bạch trong điều hành giá điện.
Tôi kiến nghị Quốc hội đưa vào danh mục kiểm toán nhà nước đối với hoạt động kinh doanh ngành điện.
Trước ý kiến của đại biểu Quốc hội, giải trình làm rõ về việc tăng giá điện.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nêu ba nguyên nhân khiến tiền điện tăng trong tháng 4.
Là do sản lượng điện tiêu thụ của khách hàng tăng do thời tiết nắng nóng bất thường.
Tác động của việc điều chỉnh tăng giá điện 8,36% và kỳ ghi chỉ số công tơ của tháng 4 dài hơn 3 ngày so với tháng liền kề.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Theo kết quả kiểm tra sơ bộ cách tính và thu tiền điện của EVN chưa phát hiện ra sai phạm.
Chính phủ và Thủ tướng đã chỉ đạo Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực và các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục tiết giảm chi phí, giảm tổn thất điện năng, minh bạch yếu tố đầu vào. Trên cơ sở ý kiến đề xuất của các chuyên gia, của người dân và doanh nghiệp ấy.
chính phủ và thủ tướng đã chỉ đạo bộ công thương tập đoàn điện lực và các bộ ngành liên quan tiếp tục tiết giảm chi phí giảm tổn thất điện năng minh bạch yếu tố vào
Chính phủ đang đề xuất kiểm toán nhà nước nghiên cứu đưa kế hoạch kiểm toán tài chính và kiểm toán chuyên đề giá điện của Tập đoàn Điện lực EVN vào năm 2000.